Công an huyện Bình Sơn nhanh chóng bắt được đối tượng, trao trả tài sản lại cho người bị hại, đã góp phần trấn an dư luận, mang lại bình yên cho nhân dân.
Qua vụ việc trên, Công an huyện Bình Sơn cũng khuyến cáo người dân, đặc biệt là các phụ nữ khi ra đường nên cất giữ túi xách có tài sản giá trị vào vị trí an toàn, không để kẻ xấu có cơ hội gây án.